Tám năm tù là tổng hình phạt mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên đối với hai bị cáo là Lê Quốc Khánh.
Chú tại huyện Long Thành và Nguyễn Hoàng Tâm, chú tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 7 năm 2020, do mâu thuẫn trong công việc, Khánh và Tâm đã đánh đồng nghiệp là anh Lê Huy Hoàng.
Chú tại tỉnh Đồng Nai. Đặc biệt các đối tượng còn dùng dao đâm anh Hoàng gây thương tích 51%, dù đã được cứu chữa kịp thời.
Nên là anh Hoàng chỉ bị thương tích nằm ngoài ý chí chủ quan của các bị cáo.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình.
Đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài có hành vi mua bán vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp từ Lào vào Việt Nam qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận, biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ, bộ đội biên phòng, hải quan và công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng, Cục Hải quan và Công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục nắm chắc tình hình, tăng cường công tác phối hợp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực bản Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện hai đối tượng là Kẹo La Khon Vin Kham Pasert và Tích sĩ Hạp Pan Nha.
Cùng sinh sống tại thành phố Viêng Chăn, Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy đưa vào nước ta tiêu thụ.
Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây, bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp.
Để phá thành công chuyên án này, cán bộ chiến sĩ đã phải mật phục nhiều ngày giữa rừng già sát biên giới.
Vô cùng khó khăn vất vả để theo dõi các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc dùng clip nóng để tống tiền người tình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Út.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Út đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Khi đang nhận 500 triệu đồng của bị hại, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào năm 2017, Út và bị hại quen nhau trên Facebook.
Mỗi lần hai người gần gũi, Út đã dùng điện thoại để chụp ảnh, quay clip nóng.
Cũng trong thời gian quen nhau, Út thường xuyên mượn tiền của bị hại để chơi cờ bạc.
Nên nạn nhân muốn chấm dứt chuyện tình cảm.
Nhưng đối tượng không đồng ý, Út đe dọa sẽ giết bị hại cùng người nhà.
Và đã đăng các hình ảnh clip nóng với nạn nhân lên mạng xã hội.
Yêu cầu nạn nhân đưa 1 tỷ đồng thì mới gỡ bỏ các nội dung nói trên.
Khi đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Chiều ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Minh Phụng, chú tại tỉnh Tây Ninh, 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến tháng 9 năm 2019, Phụng làm việc tại một công ty.
Ở quận 7 tp hcm với ngành nghề kinh doanh là sản xuất mua bán phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Trong thời gian này, Phụng được công ty giao phụ trách 33 đại lý ở tỉnh Bình Phước.
Và hai đại lý ở tỉnh Bình Dương.
Nhận thấy công ty có nhiều sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Nên từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 2 năm 2019, Phụng đã nhiều lần mạo danh đại lý đặt hàng.
Hoặc nhờ đại lý đặt thêm hàng rồi chiếm đoạt một phần hàng hóa bán ra ngoài trục lợi cá nhân.
Tổng số hàng hóa đối tượng đã chiếm đoạt có giá trị gần 1,9 tỷ đồng.
Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Dương Chí Hướng.
Trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào tháng 1 năm 2011, Hướng cùng với một số đối tượng dùng dao khống chế.
Cướp 15 triệu đồng của hai người dân ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Hướng bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã về tội cướp tài sản.
Qua công tác nghiệp vụ, ngày 4 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an huyện Đắk Glong đã phát hiện.
Bắt giữ Dương Trí Hướng khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn xã Quảng Khê, huyện Đắk Glong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Cờ Long đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hướng.
Để làm thủ tục bàn giao đối tượng cho công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, thời gian qua, phong trào phụ nữ của Bộ Công an đã có nhiều bước phát triển.
Đóng góp tích cực vào các hoạt động chung của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có nhiều mô hình phần việc của các cấp hội cơ sở khẳng định được hiệu quả, giá trị thực tiễn.
Nâng cao vai trò của các cấp hội trong việc chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ và trẻ em.
Với đặc thù công tác của mình, các chị em Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng đã xây dựng mô hình giáo dục cải tạo phạm nhân nữ, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo đối với phạm nhân, trại viên.
Mới chỉ vừa đôi mươi, nhưng vì một phút lầm lỡ, nữ phạm nhân này đã phải chịu mức án 48 tháng tù giam.
Để lại phía sau gia đình với hoàn cảnh vô cùng éo le.
Những ngày đầu cải tạo, chị luôn trầm tư u uất, không trò chuyện cùng ai.
Thế nhưng với sự quan tâm động viên của cán bộ quản giáo, chị đã dần mở lòng.
Giờ đây, chị trở thành một trong những phạm nhân cải tạo tốt.
và được giảm án. Chỉ còn ít tháng nữa, chị sẽ được trở về bên gia đình.
Niềm tin và hy vọng về một ngày xây dựng lại cuộc đời ánh lên trong khóe mắt người phụ nữ đã từng lầm lỡ này.
Tôi còn nhiều lo sợ, mặc cảm, bi quan, mất phương hướng, nhưng nhờ những tấm lòng vị tha, quan tâm, động viên, an ủi và giáo dục của tất cả cộng giáo nơi đây, làm bản thân tôi dần thay đổi suy nghĩ theo hướng tích cực hơn. Nhờ sự nhiệt tình, tâm huyết của các cộng giáo phương trẻ mà chúng tôi thấm nhuần được đạo lý lòng người, và trong một thời gian sắp tới tôi sẽ được trở về với gia đình thân yêu và hòa nhập cộng đồng.
Mỗi phạm nhân, mỗi trại viên là một hoàn cảnh, một câu chuyện khác nhau.
Mà đằng sau những bản án có lẽ ít ai biết được.
Để có thể cảm hóa một con người đã từng lầm lỗi, các nữ giám thị đã nhẫn nại lắng nghe.
Chia sẻ, thấu hiểu từng người, giúp phạm nhân cải tạo tiến bộ.
Đồng thời thông qua nhiều hình thức để giáo dục nâng cao nhận thức.
Quan tâm đời sống vật chất tinh thần cho các phạm nhân nữ.
Chăm sóc bảo đảm quyền lợi cho các con phạm nhân theo mẹ vào trại.
Tổ chức hướng nghiệp và giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù, đưa họ trở về nẻo thiện.
Để có thể hiểu hết được những tâm tư suy nghĩ của họ.
Thì những người thầy, người giáo là phải thể hiện sự nghiêm khắc trong đó.
Nhưng đằng sau đó là sự cảm thông, sự chia sẻ, giúp đỡ phạm nhân.
Để họ thấy được ánh sáng, hy vọng để làm lại cuộc sống.
Thực hiện mô hình giáo dục cải tạo giúp đỡ phạm nhân nữ.
Tái hòa nhập cộng đồng, đã góp phần nâng cao.
Chất lượng, hiệu quả công tác giáo dục cải tạo đối với phạm nhân trại viên.
Nâng cao tỷ lệ phạm nhân nữ xếp loại cải tạo tốt.
Không có phạm nhân nữ trốn trại, giảm tỷ lệ phạm nhân nữ tái phạm tội.
Đặc biệt, đã xuất hiện nhiều phạm nhân nữ chấp hành xong án phạt tù.
Tái hòa nhập cộng đồng thành công, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đây cũng chính là mục tiêu quan trọng nhất mà các cán bộ nữ ở đây đặt ra.
Khi triển khai các công trình phần việc của hội phụ nữ gắn với công tác chuyên môn.
Cán bộ hội viên phụ nữ đã khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, phấn đấu.
Rèn luyện về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, năng lực trình độ công tác.
Để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh sát trại giam trong lòng nhân dân.
Và giữ vững lá cờ đầu của phong trào thi đua phụ nữ Bộ Công an và trong Công an Nhân dân.
Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát.
Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Còn tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền về truyền thống, phẩm chất, đạo đức phụ nữ Việt Nam.
Các lớp dạy nghề cho phụ nữ, định hướng khởi nghiệp cũng được mở ra.
Nhiều chính sách vay vốn khởi nghiệp cho phạm nhân nữ sau khi chấp hành xong án phạt tù cũng được thực hiện.
Các hoạt động thể dục thể thao văn nghệ trong phạm nhân nữ.
Thăm tặng quà cho phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các cháu là con phạm nhân theo mẹ vào trại giam cũng được thực hiện thường xuyên.
Từ đó đã nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo đối với phạm nhân, trại viên, học sinh nữ.
Sau gần 30 giờ đồng hồ truy vết ráo riết và sử dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp.
Nghiệp vụ cùng với sự phối hợp hỗ trợ của Công an tỉnh Tiền Giang, Long An.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã bắt được hung thủ của vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn vào chiều ngày 6 tháng 12.
Chiều ngày 6 tháng 12, chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê, phát hiện chị Oanh sinh năm 1986.
Thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm để mở quán bán cà phê nằm bất động trên vũng máu.
Liền báo công an và người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu. Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong.
Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera và nhân dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê.
Trong thời gian xảy ra vụ án, công an nhanh chóng khoanh vùng và xác định nhân thân lai lịch đối tượng.
Tên Nguyễn Minh Ti, sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự chia thành nhiều nhánh và phối hợp với các tỉnh Long An, Tiền Giang.
Truy xét theo dấu vết đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện.
Tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An, liền tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê của chị Oanh để uống cà phê kích dục.
Thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Nhưng do chị này chống cự nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An, bán tài sản được gần 8 triệu đồng để mua cạc chơi game.
Vào mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong những ngày qua đã phối hợp với các đơn vị công an địa phương liên tiếp phát hiện.
Và bắt giữ 3 vụ mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 7 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp với công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Thì phát hiện Nguyễn Tri Thức, sinh năm 1995, ngụ xã Tân Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trong người Thức một bịch ni lông có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Thức khai nhận đó là ma túy mới mua với giá 2 triệu đồng về để sử dụng.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Trước đó ngày 4 tháng 12, qua công tác nắm tình hình và phối hợp với công an thành phố Cao Lãnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành kiểm tra một khách sạn.
Trên địa bàn phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thanh Hậu, sinh năm 1994, ngụ khóm 4 phường 2.
Thành phố Cao Lãnh và Võ Thành Trung, sinh năm 1992, ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
đang thuê trọ tại phòng 202 có hành vi tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bịch ni lông chứa ma túy với tổng trọng lượng 8,841 gram, 5 điện thoại di động và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Ngoài ra, vào ngày 3 tháng 12.
Khi thực hiện công tác phối hợp tuần tra đảm bảo an ninh trật tự cùng công an thành phố Sa Đéc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Sinh năm 1993, ngụ xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, có biểu hiện khả nghi.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện đối tượng Dung đang cất giấu một bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện bốn đối tượng liên quan đến ba việc trên đều đang bị cơ quan công an tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên đường đi, chiếc xe bán tải bất ngờ lao từ cầu xuống kênh lật ngửa khiến 4 người trên xe bị thương nặng.
Vụ tai nạn giao thông trên xảy ra vào chiều qua trên quốc lộ 48 đoạn qua địa bàn huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe bán tải chạy theo hướng từ thị trấn 3 tháng 2 lên thị trấn huyện Quỳ Hợp.
Tuy nhiên khi đến cầu Làng Mùng, xã Tam Hợp thì bất ngờ lao thẳng xuống kênh nước dưới cầu rồi lật ngửa.
Sau vụ tai nạn, bốn người trên xe bị thương nặng đã được người dân giải cứu ra ngoài, đưa đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Quỳ Hợp cũng nhanh chóng tới hiện trường điều tra nguyên nhân.
Lợi dụng lực lượng chức năng vừa đảm bảo an toàn giao thông vừa tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19.
Xe quá tải tái diễn trở lại trên nhiều tuyến đường.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tháng 11, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 900 xe vi phạm.
Tước 212 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên, lợi dụng lực lượng chức năng tập trung phòng chống dịch, tình trạng xe quá tải bùng phát trở lại trên cả quốc lộ và tỉnh lộ.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải về tăng cường kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Bố trí lực lượng, kinh phí, duy trì hoạt động của các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động và sử dụng cân xách tay để kiểm soát xe quá tải.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc phê duyệt thỏa thuận thừa nhận lẫn nhau ASEAN.
Về chứng nhận kiểu loại sản phẩm xe cơ giới và cho phép áp dụng trực tiếp toàn bộ nội dung của thỏa thuận khi có hiệu lực đối với Việt Nam.
nội dung nghị quyết của chính phủ cũng giao bộ giao thông vận tải về tăng cường kiểm soát tải trọng xe quá tải
Hợp với các bộ cơ quan liên quan tổ chức triển khai thực hiện.
Bộ Ngoại giao hoàn tất thủ tục đối ngoại để thỏa thuận có hiệu lực đối với Việt Nam vào ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Thỏa thuận là bộ quy chuẩn chứng nhận kiểu loại sản phẩm xe cơ giới mà các nước ASEAN sẽ áp dụng chung.
Để thống nhất tiêu chuẩn chất lượng gồm 19 tiêu chuẩn về an toàn kỹ thuật xe cơ giới.
Sau khi có hiệu lực, giai đoạn đầu sẽ áp dụng thử nghiệm 10 tiêu chuẩn gồm hệ thống phanh, hệ thống phanh xe du lịch, ghế, kiềm chế đầu.
Thiết bị cảnh báo âm thanh, đồng hồ tốc độ, tiếng ồn đối với xe máy, gương chiếu hậu, phát ra tiếng ồn và hệ thống lái.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp thì việc học trực tuyến được dự báo là sẽ còn kéo dài.
Và câu chuyện thiếu thiết bị học tập vẫn đang tồn tại ở nhiều địa phương.
Trong đó có các em học sinh nghèo, người đồng bào dân tộc thiểu số ở xã Tà Năng, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Hiểu được nỗi khó khăn của các em, Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với Ban trị sự Phật giáo.
Thành phố Đà Lạt và các mạnh thường quân tiến hành tài trợ 15 bộ máy vi tính nhằm giúp đỡ những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đang thiếu điều kiện học tập. Đây là việc làm hết sức ý nghĩa, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, xung kích vì cộng đồng.
Của lực lượng công an nói chung và phòng an ninh đối nội công an tỉnh Lâm Đồng nói riêng, góp phần thắp sáng ước mơ đến trường.
Của những trẻ em nghèo ở vùng sâu vùng xa, nơi điều kiện sinh sống gặp nhiều khó khăn vất vả.
Những món quà hết sức ý nghĩa thiết thực sẽ là động lực quý báu giúp các em vượt qua khó khăn, cố gắng học tập tốt, đạt được thành tích cao trong năm học mới.
Trong khi đó, nhằm bảo vệ trẻ trước dịch bệnh COVID-19, sớm đưa các em trở lại trường học cũng như tham gia các hoạt động xã hội khác.
Chính quyền thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đang đẩy nhanh công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Để được tiêm vaccine phòng covid 19 thì trẻ buộc phải có mã định danh cá nhân hoặc căn cước công dân.
Tuy nhiên thực tế là đa phần trẻ từ 12 đến dưới 14 tuổi chưa đủ tuổi để làm căn cước công dân hoặc là trẻ mới làm căn cước công dân và chưa lấy kịp.
Để tháo gỡ những khó khăn này, Công an thành phố Sơn La đã nhanh chóng vào cuộc, đồng hành hỗ trợ cùng với các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Để việc tiêm chủng được diễn ra nhanh chóng, chính xác và an toàn.
Những ngày này, nhiều phụ huynh đến trụ sở công an phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La để được cấp mã định danh cá nhân cho con đi tiêm.
Trước đó, lực lượng công an phường đã chủ động phối hợp với trạm y tế để cung cấp mã định danh và đối chiếu thông tin cho trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Nên khi phụ huynh đến làm các thủ tục đều được công an phường giải quyết nhanh chóng.
Phường đã cung cấp số định danh và rà soát thông tin để cập nhật lên hệ thống là 1.266 trường hợp công dân thường trú.
Đồng thời cũng đã phối hợp với cán bộ y tế của phường tại địa bàn phường Quyết Thắng cũng đã rà soát danh sách cũng như là cập nhật thông tin sai lệch về hồ sơ để chỉnh sửa cập nhật cho trường hợp công dân tạm trú của tại địa bàn phường Quyết Thắng.
Hiện tại bây giờ công an phường Quyết Thắng cũng đã đẩy nhanh tiến độ, phối hợp với lực lượng trạm y tế cũng như là Ủy ban nhân dân Đảng ủy phường Quyết Thắng để thực hiện theo kế hoạch để đảm bảo đúng chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Để giảm tải cho công an các phường xã, Công an thành phố Sơn La đã hỗ trợ công an các phường xã bằng việc phối hợp với phòng giáo dục đào tạo, lập danh sách học sinh theo phường, sau đó gửi về công an các phường để truy xuất mã định danh cá nhân, rồi chuyển lại các trường.
Việc làm này cũng tránh tình trạng tập trung đông người trong thời gian dịch.
Trong quá trình làm trực tiếp tại đội thì chúng tôi cũng đã phối hợp với công an các phường để chỉnh sửa các thông tin cho công dân nếu có sai sót, và có thể trong các trường hợp bố mẹ lên làm căn cước thì chúng tôi sẽ cung cấp số định danh cho các cháu luôn để người dân không phải đi lại và tiếp xúc với nhiều địa điểm, có thể tiết kiệm thời gian và để cho thông tin chính xác thì chúng tôi cũng phối hợp với công dân để rà soát các thông tin cho các cháu. Nếu có sai sót thì chúng tôi hướng dẫn về công an phường để chỉnh sửa. Trên địa bàn thành phố Sơn La hiện có 11.717 trẻ em.
Trong độ tuổi từ 12 đến dưới 18 tuổi. Trong quá trình tổ chức tiêm, các xã phường phối hợp với các trường học ra soát, phân loại trẻ trong độ tuổi tiêm chủng, kế hoạch đưa đón và quản lý học sinh các khối lớp trong quá trình tổ chức tiêm.
Lực lượng công an giả soát và cấp mã định danh cho trẻ, tránh việc nhầm lẫn, bỏ sót, trùng lặp, qua đó tạo sự đồng thuận của phụ huynh, người giám hộ của các đối tượng tiêm chủng.
Trước khi tiêm thì nhà trường cũng đã họp với lại các đồng chí của Thành Ủy ban nhân dân thành phố, trong đó thì có cả công an.
Nhà trường cũng thông tin tới các đồng chí công an rằng là cũng có một số học sinh là còn thiếu cái mã định danh cũng như là thiếu căn cước công dân.
Các đồng chí công an cũng phối hợp, cũng tạo điều kiện trao đổi thông tin là học sinh có thể đến tại các cơ sở công an xã và công an xã phường để có thể nhận sự hỗ trợ từ công an.
và nhà trường cũng đã họp với các đồng chí của ủy ban nhân dân thành phố trong đó có cả công an
Xã để xã tạo điều kiện để giúp học sinh.
Sau khi nhân viên nhập liệu, nhập mã định danh cá nhân lên hệ thống tiêm chủng vaccine quốc gia.
Ứng dụng này sẽ thể hiện thông tin đối tượng đã được tiêm mũi 1 hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Làm cơ sở phục vụ việc trở lại trường hoặc đến những nơi có yêu cầu quét mã tiêm vaccine của các em.
Đồng thời tránh được tình trạng cố tình tiêm thêm mũi vaccine.